Sân vận động Hàng Đẫy sẽ diễn ra trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Campuchia trong khuôn khổ AFF Cup 2018. Trận đấu này sẽ quyết định quyền đi tiếp hay dừng lại của đội tuyển bóng đá Việt Nam, bởi vậy nhận được sự quan tâm rất lớn của người.
ba tổ chức đã đặt máy soi chiếu để kiểm tra khán giả vào sân

Bên cạnh đó, do đặc thù là khu vực đông dân cư, lực lượng chức năng sẽ tổ chức phân luồng giao thông từ sớm.
Tại tất cả các tuyến dẫn vào khu vực sân Hàng Đẫy.
Ngoài ra, ban tổ chức trận đấu cũng sẽ tăng cường giám sát để tránh tình trạng người không có vé vẫn vào xem như ở sân Mỹ Đình.
Được biết, sẽ có gần 1.000 nhân viên an ninh được huy động để đảm bảo trật tự cho trận đấu trên sân Hàng Đẫy.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.

Năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông, xã Đông Lĩnh, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, bị công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 23 22471 hoặc 069 23 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Vào hồi 10 giờ ngày 24 tháng 11, vị trí tâm bão số 9 ở vào khoảng 9,7 độ Vĩ Bắc, 109,0 độ Kinh Đông, cách đảo Phú Quý khoảng 100 km.
Cách Phan Thiết khoảng 180 km.
Cách Vũng Tàu khoảng 230 km, cách Bến Tre 270 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km.
Và đến 22 giờ ngày 24 tháng 11, vị trí tâm bão ở trên vùng biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Bến Tre.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo.
Bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km.
Và đi vào đất liền các tỉnh từ Bình Thuận đến Bến Tre với cường độ mạnh cấp 7, cấp 8.
Sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 10 giờ ngày 25 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở trên đất liền Nam Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh kết hợp với hoàn lưu bão số 9.
Ở vùng biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Phú Yên.
Có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Vùng biển từ Khánh Hòa đến Bà Rịa Vũng Tàu.
Bao gồm cả huyện đảo Phú Quý, có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, biển động rất mạnh.
Sóng trên biển vùng gần tâm bão cao từ 4 đến 6 mét, vùng gần bờ cao từ 3 đến 5 mét.
Trở lại với thời tiết trên đất liền, khu vực phía Tây Bắc Bộ trong ngày hôm nay.
Chỉ có mưa ở diện vài nơi, trưa chiều hửng.
Nền nhiệt ngày đêm trong ngưỡng từ 16 đến 26 độ.
Từ ngày mai, khối không khí lạnh được tăng cường, tuy chỉ với cường độ yếu.
Nhưng cũng sẽ làm nhiệt độ trên khu vực có xu hướng giảm dần.
Ở vùng núi nền nhiệt thấp nhất dao động từ 15 đến 18 độ.
Đặc biệt là ở vùng núi cao, nền nhiệt thậm chí còn xuống dưới ngưỡng 12 độ.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Tương tự, tại các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trong ngày hôm nay cũng phổ biến ít mưa.
Nền nhiệt trưa chiều dao động từ 23 đến 26 độ.
Sang ngày 25 tháng 11, do chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường yếu.
Nên nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm dần.
Đặc biệt là tại những nơi có địa hình núi cao, trời rét về đêm và sáng.
Nếu phải lưu thông trong thời điểm này thì người dân cần hết sức lưu ý để giữ ấm cho cơ thể.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, do ảnh hưởng của bão nên sẽ có mưa.
Có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to và dông.
Tập trung chính từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Trong cơn dông cần đề phòng.
Có tố lốc và gió giật mạnh.
Sang ngày 27, khi bão suy yếu, mưa trên khu vực sẽ giảm, chỉ còn ở diện vài nơi.
Nền nhiệt tại đây không cao.
Ngày đêm duy trì từ 17 đến 27 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 2 ngày tới.
Cũng chịu ảnh hưởng của bão nên có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to đến rất to và dông.
Lượng mưa có thể lên tới 300 đến 400 mm một đợt.
Sau đó đến ngày 27, do bão suy yếu dần.
Mưa trên khu vực sẽ giảm chỉ còn ở diện rải rác, tập trung ở phần phía Bắc.
Do có mưa nên nền nhiệt tại đây không cao.
Trưa chiều chỉ dao động trong ngưỡng từ 27 đến 31 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 2 ngày tới cũng có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to, rất to và dông.
Trong đợt này, lượng mưa có thể đạt từ 100 đến 200 mm một đợt.
Người dân nơi đây cần chủ động có những biện pháp ứng phó với mưa lớn trên khu vực.
Đến ngày 27, khi bão suy yếu.
Mưa sẽ giảm cả về diện và lượng, chỉ còn ở diện giải rác.
Nền nhiệt trên khu vực không cao, ngày đêm trong ngưỡng từ 19 đến 29 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 2 ngày tới sẽ có mưa to đến rất to và dông.
Với lượng mưa có thể lên tới từ 200 đến 250 mm một đợt.
Trong cơn dông cần đề cao cảnh giác với hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực không cao.
Trưa chiều dao động từ 28 đến 31 độ.
Từ ngày 27 cùng với bão suy yếu, mưa trên khu vực sẽ giảm chỉ còn ở diện rải rác.
Cùng nền nhiệt tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.